Vòng chung kết cuộc thi chơi vui robot học tốt Pascal lần 5 năm 2016-2017 do Sở Giáo dục và Đào tạo.
Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với trường Sài Gòn Tech, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công viên.
Phần mềm Quang Trung và Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức vừa được khai mạc, thu hút hơn 50 trường trung học.
Phổ thông trên địa bàn thành phố và các tỉnh lân cận với 450 đội tham gia.
Cuộc thi năm nay kéo dài từ tháng 11 năm 2016 đến tháng 3 năm 2017 với ba cuộc thi diễn ra song song.
S Robot liên trường, S Robot mở rộng và sáng tạo clip S Robot nhằm tạo sân chơi bổ ích về ứng dụng.
Tin học trong lĩnh vực điều khiển tự động cho học sinh khối trung học phổ thông, đồng thời khơi gợi.
Các kiến thức về khoa học kỹ thuật và thu hút nhiều học sinh lựa chọn ngành công nghệ thông tin. Team của em là robot tên CyberRed nhỏ nhỏ màu đỏ, nhưng mà code liên trường của chúng em là hiện thi là xe đua giờ, tức là xe phải chạy nhanh nhất theo line, tức là chạy theo trong cái dòng đó trong khoảng thời gian nhất định.
Với cuộc thi S-Robot liên trường, các thí sinh sẽ thi lập trình và điều khiển Arduino trực tiếp.
Tại địa điểm thi với đề thi đóng, các đội thi sẽ viết chương trình điều khiển robot Arduino hoạt động.
Tự động, sử dụng ngôn ngữ lập trình Pascal, thư viện S Arduino và phần mềm S Arduino.
Tham dự cuộc thi S-Robot mở rộng, các thí sinh sẽ thi lập trình và điều khiển Arduino với đề thi mở.
Viết chương trình điều khiển robot Arduino hoạt động tự động, sử dụng ngôn ngữ lập trình Pascal.
Thư viện S Arduino và phần mềm S Arduino, sau đó mang mô hình robot Arduino đã được lắp ráp hoàn.
Chỉnh lên địa điểm thi để thi đấu. Với cuộc thi sáng tạo clip S Robot.
Các thí sinh dự thi sẽ viết chương trình điều khiển robot Arduino hoạt động tự động.
Sử dụng ngôn ngữ lập trình Pascal, thư viện S Arduino và phần mềm S Arduino.
Sau đó quay và dựng phim rồi gửi clip về ban tổ chức.
Nét nổi bật của cuộc thi S Robot năm học 2016-2017 này đó là cái sự tham gia hết sức là tích cực của các.
Em học sinh trên địa bàn thành phố tham gia cuộc thi S Robot.
Năm học 2016-2017 là đã có sự tham dự của hơn 200 các đội đến từ các trường trung học phổ thông trên.
Địa bàn thành phố và một số tỉnh lân cận. Cùng với đó là với sự tham gia của gần 700.
Học sinh là các em học sinh của các trường trung học phổ thông.

Cuộc thi là sân chơi để các em có thể cọ xát, trao đổi những sáng tạo, tư duy độc lập của bản thân với bạn bè trong thành phố.
Đồng thời định hướng cho các em phát triển ngành công nghệ thông tin.
Lễ tổng kết và trao giải sẽ được diễn ra vào ngày 1 tháng 4 năm 2017 tại thành phố Hồ Chí Minh.